Phương tiện trong điều kiện thời tiết sương mù, mưa gió. Người dân cũng cần tuân thủ các quy định về đậu đỗ, luồng tuyến khi tới Sapa, góp phần hạn chế tình trạng ách tắc tại khu du lịch này. Thưa quý vị và các bạn, trong năm vừa qua,
Đột biến khiến tình trạng ùn tắc diễn ra khá nghiêm trọng. Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông cũng.
đặc biệt những hình ảnh như thế này cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông
làm chết năm mươi một người bị thương năm mươi hai người

so với bốn ngày tết năm ngoái giảm tám vụ giảm tám người chết giảm tám người bị thương
đường sát xảy ra một vụ làm một người chết và đường thủy không xảy ra tai nạn
Đáng chú ý, đa số các phương tiện đều bị hệ thống camera giám sát ghi lại. Đặc biệt, những hình ảnh như thế này cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông ứng trực xử lý nghiêm, bởi đây chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông. Cái việc xe mô tô đi vào đường.

Lý hơn 4.000 trường hợp vi phạm giao thông, tước giấy phép lái xe gần 300 trường hợp, hơn 550 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn. Điều này cho thấy sự nỗ lực không nhỏ của lực lượng chức năng trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán vừa qua. Lực lượng cảnh sát giao thông là hoạt động rất là tích cực và có tính chất chuyên nghiệp rất cao, cho nên mang lại hiệu quả rất lớn.
Nó thể hiện ở cái chỗ là cái tình hình về tai nạn giao thông.
Rồi những cái bất cập liên quan đến giao thông đều được xử lý rất là tốt.
Và như vậy thì đấy là chúng ta thấy rằng là những bước tiến rất là tốt trong cái đường giao thông.
Có thể dùng cả lực lượng.
Dùng cả công nghệ và các phối hợp các lực lượng trong cảnh sát giao thông.
Cũng như là cảnh sát giao thông có thể phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Để có thể là thực hiện tốt công tác quản lý trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có thư khen toàn thể đội ngũ lực lượng cảnh sát giao thông.
Phó Thủ tướng Thường trực khẳng định.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, tôi nhiệt liệt biểu dương những kết quả thành tích xuất sắc.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian qua.
Thành tích này thể hiện quyết tâm cao của các đồng chí trong việc thực hiện chỉ thị số 18 CTTVK.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông.
Nghị quyết số 12 nqcp ngày 19 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
và chống ồn tắc giao thông giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Đây cũng chính là những nhiệm vụ trọng tâm được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh thông sẽ tập trung vào một số công tác trọng tâm sau.
Một là tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết.
Chỉ thị, kết luận của Trung ương, của Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Thứ hai là tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nắm chắc tình hình, dự báo từ sớm từ xa để tham mưu cho Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ba là tăng cường và đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Tiên tiến hiện đại, kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để nâng cao hiệu quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm hướng tới phục vụ nhân dân nhanh nhất, thuận lợi nhất và giảm được thời gian và biên chế của lực lượng cảnh sát giao thông.
Phát huy truyền thống tự hào gần 76 năm không ngừng lớn mạnh.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ vượt qua mọi thách thức.
Bảo vệ bình yên trên mọi tuyến đường.
Với hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vâng, còn với những chiến sĩ cảnh sát khu vực, xa gia đình, trực Tết tại đơn vị đã là nhiệm vụ rất đỗi bình thường.
Có những đồng chí bao nhiêu năm tuổi nghề thì cũng là từng ấy.
Thời gian gắn bó với bà con ở khu dân cư, tổ dân phố. Tết càng là dịp để các anh gần hơn với người dân và thấu hiểu nhiều hơn. Tối mùng 3 Tết, thay vì ngồi trực ở cơ quan, Trung úy Lê Đức Vũ, cảnh sát khu vực của phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Lại tranh thủ xuống khu dân cư nơi mình phụ trách để thăm hỏi người dân.
Đặc biệt là nắm tình hình từ bí thư tri bộ, tổ trưởng tổ dân phố.
Mặc dù công việc trong những ngày Tết còn bận rộn gấp nhiều lần.
Nhưng xuống với bà con thì Trung úy Vũ luôn ưu tiên hàng đầu.
Hôm nay là những ngày Tết nhưng mà các đồng chí ở cảnh sát khu vực xuống tận ở cơ sở.
Trứng cận ở địa bàn để mà vừa là nắm tình hình, vừa thăm hỏi động viên bà con nhân dân.
Để đón Tết trong một năm yên lành. Tôi thấy là rất là vui mừng cái việc này.
Không chỉ giúp đỡ quan tâm những hộ dân đặc biệt khó khăn.
Chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh covid mười chín.
trung úy lệ đức vũ còn đồng ý với các đồng chí
Đến từng nhà để trao trả căn cước cho người dân.
Hình ảnh người cảnh sát khu vực thường xuyên xuất hiện ở khu dân cư, tổ dân phố.
Dường như đã quá quen thuộc trong ngày thường và cả những ngày Tết.
Nhờ thế, tình hình an ninh trật tự cũng luôn được đảm bảo.
Phải nói rằng vai trò trách nhiệm của một cảnh sát khu vực ở dân cư.
Phải nói rất là tốt.
Đấy, ngoài những cái chuyện nhiệm vụ của anh là thường xuyên tuần tra kiểm tra đó.
Còn là thường xuyên đến với khu dân cư để nắm bắt tình hình.
Giữ vững được cái lòng tin đó là phải nói đồng lòng từ nhân dân.
Sau những giờ xuống với bà con, Trung úy Vũ và đồng đội lại tiếp tục lao vào công việc.
Tuần tra kiểm soát địa bàn, kịp thời kiểm tra, phát hiện những dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm quy định vui Tết an toàn.
Chúng tôi xác định là đến gần gũi với dân và hiểu tâm.
Tư nguyện vọng của dân và được người dân đồng tình ủng hộ.
Đó là một cái động lực để tôi tiếp tục phát huy cái tinh thần cảnh sát khu vực gần dân và gần dân hơn nữa.
Tết đến, lo cho gia đình thì ít, nhưng lại sợ bà con ở địa bàn dân cư bị thiếu thốn khó khăn thì nhiều.
Đó là nỗi niềm của nhiều cảnh sát khu vực.
Lại một Tết nữa xa nhà, bỏ qua những niềm vui riêng với người thân, bạn bè.
Biết bao cảnh sát khu vực trên khắp địa bàn thành phố đã và đang miệt mài với nhiệm vụ.
Vì sự an vui của mọi người, mọi nhà.
Thưa quý vị, những ngày này ở xã vùng cao Háng Đồng, huyện Bắc Yên của tỉnh Sơn La.
Trong các bản làng của đồng bào dân tộc Mông, các chàng trai cô gái khoác trên mình những bộ váy áo.
Dân tộc sặc sỡ sắc màu, hòa nhịp vào những điệu khèn, tiếng sáo đã tạo nên một không khí vui tươi.
Ấm cúng của ngày Tết ở nơi cổng trời Tây Bắc.
Tại bản Háng Đồng C, huyện Bắc Yên trong những ngày đầu năm mới.
Người dân nô nức tập trung tại sân bóng của bản để chơi các trò chơi.
Đặc trưng của dân tộc như ném pao và đánh tu lu.
Ném bao được xem là trò chơi dân gian truyền thống đặc sắc của người dân tộc Mông vùng Tây Bắc.
Quả bao là một vật để minh chứng cho tình yêu của đôi lứa của người dân nơi đây.

Trong tín ngưỡng truyền thống thì nét tương đồng của người Mông với các dân tộc khác là cứ mỗi độ xuân về.
Những người dù đi làm ăn xa đến mấy cũng nhớ ngày Tết cổ truyền của mình mà về thắp hương cho tổ tiên.
Để cầu mong phù hộ cho gia đình trong năm mới luôn mạnh khỏe, làm ăn thuận lợi.
Ngoài việc thờ cúng tổ tiên, chơi các trò chơi trong ngày Tết Mông thì tục giã bánh dày cũng là nét văn hóa không thể thiếu trong ngày Tết.
Ngoài những cái việc vui chơi giải trí như là đến đến tô lô và ném pa và thổi kèn sáo các kiểu như thế khác thì người Mông còn thờ cúng tổ tiên.
Và còn phải kim trong 3 ngày.
Trong 3 ngày kiêng đấy là thứ nhất không được tiêu tiền, thứ hai nữa là không được cắt tóc.
Và thứ ba nữa là không được ăn cơm chan nước lã và không được ăn rau, chỉ ăn cơm với thịt.
Để người dân được vui xuân đón Tết trong no ấm và an toàn.
Lực lượng công an huyện Bắc Yên đã tổ chức nhiều chương trình thiện nguyện hướng về vùng cao.
Đồng thời triển khai lực lượng làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ trong những ngày đầu năm mới.
Ngoài cái việc thực hiện cái công tác thiện nguyện.
Chúng tôi kết hợp với công tác nắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ cho bà con ăn Tết vui vẻ.
Từ những cái việc làm nhỏ đó thì đã tạo được cái sự gắn kết giữa người dân với cán bộ chiến sĩ.
Tạo được cái hình ảnh đẹp của người chiến sĩ trong lòng nhân dân.
Những cánh đào.
Nở rực trong thời tiết se lạnh.
Hòa chung với không khí vui tươi phấn khởi của người dân.
Báo hiệu một năm mới ấm no và hạnh phúc sẽ đến với người dân nơi vùng cao Tây Bắc.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông đi học trực tiếp.
Bắt đầu trong khoảng thời gian từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 2.
Thông tin từ Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết.
Bộ này đã có những chỉ đạo ráo riết cho việc.
Đi học trở lại.
Theo đó, thông tin cập nhật về mở cửa trường học cụ thể như sau.
Các trường học cao đẳng đã lên kế hoạch cho sinh viên.
Học viên đi học trở lại trong tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông đi học trực tiếp.
Bắt đầu trong khoảng thời gian từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh bậc mầm non.
Tiểu học quay trở lại trường học trực tiếp trong tháng 2, tháng 3.
Nơi còn lại là.
Thủ đô Hà Nội, tỉnh Bình Dương và tỉnh Đồng Nai đã lên kế hoạch đưa học sinh.
Quay trở lại trường học nhưng chưa ấn định thời gian cụ thể.
Ngay sau Tết, Bộ Giáo dục Đào tạo có kế hoạch kiểm tra tình hình chuẩn bị.
Tổ chức cho học sinh, sinh viên quay trở lại trường học tại một số nơi.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 247. Kim Thảo xin kính chào.
Quý vị đang theo dõi bản tin Nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, để ngày hôm nay mọi người được đón Tết vui trong an toàn, vui tươi và đó là sự hy sinh của rất nhiều người trong đại dịch Covid-19 vừa qua.
Trong đó có đại úy Phan Tấn Tài, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6, tp Hcm.
Và cái Tết năm nay cũng là một cái Tết thiếu vắng người đồng chí, đồng đội, thiếu vắng người chiến sĩ công an đầy nhiệt huyết.

Nhâm Dần 2022, lãnh đạo Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm hỏi, chia sẻ và một lần nữa bày tỏ niềm tiếc thương sâu sắc trước những mất mát của gia đình đại úy Phan Tấn Tài. Tết này, gia đình vắng bóng người con thân thương, đó là nỗi đau không gì bù đắp được. Tết là.